Dưới sự bảo trợ của Sở Khoa học và Công nghệ, Hội Tin học Thành phố Hồ Chí Minh, Vườn ươm doanh nghiệp phần mềm Quang Trung vừa chính thức khởi động cuộc thi trong cộng đồng khởi nghiệp xung quanh chủ đề trí tuệ nhân tạo AI và Internet vạn vật kết nối IoT trên toàn quốc.
Với khẩu hiệu "Thông minh hơn để cuộc sống tốt hơn", đây là lần đầu tiên cuộc thi xung quanh những chủ đề này được tổ chức trên phạm vi toàn quốc.
Mục đích của cuộc thi nhằm tạo một sân chơi cho các doanh nghiệp khởi nghiệp có những ý tưởng về trí tuệ nhân tạo và Internet vạn vật kết nối, từ đó tạo ra riêng một hệ sinh thái khởi nghiệp trong lĩnh vực còn hết sức mới mẻ này tại Việt Nam.
Những ý tưởng xuất sắc từ sinh viên công nghệ thông tin của các trường, các startup sẽ được chọn ra và được các vườn ươm lớn trong toàn quốc ươm tạo.
Các giải thưởng dự kiến bao gồm 3 giải nhất, 3 giải nhì và 7 giải ba.
Cuộc thi sẽ được chính thức công bố tại Hà Nội, Đà Nẵng, Cần Thơ trong những ngày tới và sẽ kéo dài từ tháng 5 cho tới hết tháng 10 năm 2020.